Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây 2016 của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ phối hợp với tỉnh Hậu Giang đến thăm hỏi và chúc quý sư sãi.
Đồng bào Phật tử bốn điểm chùa ở thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A.
Xã Hỏa Lựu và phường 4, thành phố Vị Thanh đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm và nhiều may mắn.
Thượng tọa Lý Vệ, Hội trưởng Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh Hậu Giang cho biết.
Với tinh thần trách nhiệm của mình sẽ cùng các vị sư sãi ra sức vận động đồng bào dân tộc Khmer.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước và làm tròn nghĩa vụ công dân.
Cùng xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, góp phần xây dựng quê hương ngày càng văn minh, giàu đẹp.